Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường Công an tỉnh Lạng Sơn vừa phát hiện và tạm giữ 500 lít rượu không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Ngày 2 tháng 8, tổ công tác phòng cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường công an tỉnh Lạng Sơn phát hiện xe ô tô biển kiểm soát 12A 03330 có biểu hiện nghi vấn nên đã dừng để kiểm tra và phát hiện trên xe có 25 can nhựa đựng rượu, tổng 500 lít rượu trắng.
Lái xe không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ, hiện lực lượng công an đã lập biên bản tạm giữ số hàng hóa trên.